Cuộc tranh cãi giữa Mỹ và Tổ chức Y tế Thế giới WHO đến nay thì vẫn chưa thể ngã ngũ.
Bất chấp những lời kêu gọi các bên cần đẩy mạnh hợp tác để cùng nhau chống lại đại dịch COVID-19 hiệu quả hơn.
Hiện đã có các yêu cầu cải tổ toàn diện tổ chức này, cũng như là việc Tổng Giám đốc WHO sẽ cần phải từ chức.
Cuộc họp thượng đỉnh thông qua hình thức trực tuyến của nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu trên thế giới G7.
Diễn ra ngày 16 tháng 4 đã bàn về vai trò của Tổ chức Y tế Thế giới WHO trong việc ứng phó với đại dịch COVID-19.
Hầu hết lãnh đạo G7 không ủng hộ cách ngừng hỗ trợ tài chính cho WHO của Tổng thống Mỹ Donald Trump trong bối cảnh hiện nay.
Thủ tướng Đức Angela Merkel khẳng định cuộc khủng hoảng COVID-19 chỉ có thể được giải quyết bằng sự phối hợp chặt chẽ.
Tuy nhiên, quan điểm của Tổng thống Donald Trump lại nhận được nhiều sự ủng hộ trong nội bộ nước Mỹ.
17 hạ nghị sĩ của Đảng Cộng Hòa tại Ủy ban Đối ngoại Hạ viện Mỹ tuyên bố đã mất niềm tin vào sự lãnh đạo của ông Tedros trong WHO.
Do ông đã chậm trễ đưa ra tuyên bố tình trạng khẩn cấp, bất chấp nhiều bằng chứng chứng minh sự nguy hiểm của đại dịch COVID-19.
Các hạ nghị sĩ đề nghị Tổng thống Trump nên đặt điều kiện về bất cứ khoản đóng góp tự nguyện nào trong tài khóa 2020 dành cho WHO nếu Tổng Giám đốc Tedros từ chức.